Sáng nay tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp Bộ trưởng Bộ Quân đội Cộng hòa Pháp.
Sébastien Lecornu đang có chuyến thăm Việt Nam, tham dự các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn Bộ trưởng Bộ Quân đội Pháp đã nhận lời mời dự lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng có ý nghĩa quan trọng góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Khẳng định nỗ lực của hai bên cùng nhau gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng đến tương lai.
Cho thấy Việt Nam là một hình mẫu về hàn gắn, khôi phục sau chiến tranh, biến thù thành bạn, chuyển đối đầu thành đối thoại.
Nhắc lại những ấn tượng tốt đẹp trong chuyến thăm Pháp năm 2021, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ đối tác chiến lược với Pháp.
Và gần đây, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng Tổng thống Emmanuel Macron đã có cuộc điện đàm vào tháng 10 năm 2023.
Đề nghị Bộ trưởng chuyển lời thăm hỏi.
Và lời mời của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sang thăm Việt Nam.
Đồng thời, Thủ tướng mong muốn sớm được đón Thủ tướng Pháp Gabriel Attal sang thăm Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính và Bộ trưởng Bộ Quân đội Cộng hòa Pháp Sébastien Lecornu vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Pháp.
nhất là sau mười năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi ba
Ngày càng phát triển tốt đẹp trên cơ sở mối lương duyên và những gắn kết trong nhiều lĩnh vực.
Từ lịch sử, văn hóa, kiến trúc, con người.
Đến hợp tác về chính trị, kinh tế, giáo dục, quốc phòng an ninh, phòng chống covid 19.
Thủ tướng khẳng định hợp tác quốc phòng là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ đối tác Việt Nam Pháp.
Để tăng cường hơn nữa, đưa quan hệ Việt Nam Pháp lên tầm cao mới, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả hơn.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao.
Chuẩn bị thật tốt cho chuyến thăm Việt Nam sắp tới của Tổng thống Pháp Macron.
Cũng như thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác giữa các bộ, ngành, địa phương.
Thủ tướng đề nghị hai bên đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế, hai nền văn hóa, giao lưu nhân dân.
Hợp tác ứng phó với biến đổi khí hậu, chuyển đổi năng lượng, phát triển kinh tế số, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn.
Xây dựng các dự án hạ tầng giao thông, trong đó có tháo gỡ vướng mắc, thúc đẩy dự án Metro Nhổn.
Ga Hà Nội và các dự án đường sắt, hợp tác khai thác biển và đại dương bền vững, hợp tác nghiên cứu.
Chuyển giao khoa học công nghệ, tiếp tục phối hợp, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Tham gia giải quyết các vấn đề an ninh mạng toàn cầu, toàn dân.
Thủ tướng đề nghị phía Pháp ủng hộ, thúc đẩy các nước EU sớm phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA.
Và EC sớm gỡ thẻ vàng với hải sản xuất khẩu của Việt Nam.
Trên cơ sở ghi nhận những nỗ lực của Việt Nam trong chống đánh bắt cá trái phép.